Tỉnh Lâm Đồng vừa phê duyệt đề án xây dựng cơ sở dữ liệu ứng dụng công nghệ thông tin quản lý.
Truy xuất nguồn gốc các mặt hàng đặc sản Đà Lạt.
Theo đó, mỗi loại hàng hóa được nhận diện bởi một dãy số.
Nó như là thẻ căn cước của hàng hóa, giúp phân biệt nhanh chóng và chính xác các loại hàng hóa khác nhau.
Ngoài việc hỗ trợ thủ tục hồ sơ và chi phí đăng ký sử dụng mã số, mã vạch.
Các cơ sở chế biến hàng đặc sản Đà Lạt nằm trong đề án còn được ưu tiên giới thiệu.
Kết nối vào các hệ thống kênh phân phối trong và ngoài tỉnh.
Bước đầu tỉnh Lâm Đồng sẽ hỗ trợ 100 cơ sở sản xuất đặc sản Đà Lạt để thử nghiệm đề án.
Sau khi xây dựng thành công sẽ triển khai nhân rộng trên địa bàn thành phố Đà Lạt và các địa phương lân cận.